Và để giúp quý vị có một sự chuẩn bị tốt nhất trước khi ra khỏi nhà để đi làm hay đi học.
Chúng tôi xin đưa ra một số lưu ý về tình hình thời tiết.
Vâng ạ, nếu như quý vị để ý thì có thể thấy rằng vào ngày hôm qua.
Bầu trời thủ đô Hà Nội có rất nhiều mây, nắng không còn gay gắt như những ngày trước đó.
Lý do là bởi có một bộ phận không khí lạnh lệch đông đang ảnh hưởng tới nước ta.
Mang theo hơi ẩm từ biển vào đất liền.
Hiện tượng này sẽ còn lặp lại trong ngày hôm nay.
Và không chỉ tại Hà Nội mà ở rất nhiều tỉnh thành của Bắc Bộ.
Vâng ạ, nhiệt sẽ giảm hơn đáng kể, quý vị đôi lúc còn cảm thấy rét buốt nữa.
Tuy nhiên, có một điểm tích cực từ hiện tượng này, đó là độ ẩm sẽ tăng lên.
Cùng với đó là chênh lệch nhiệt độ giữa ban ngày và ban đêm sẽ được rút ngắn.
Những nguy cơ đe dọa đến sức khỏe từ thời tiết cũng giảm theo.
Tuy nhiên, quý vị cũng không nên vì thế mà chủ quan bỏ qua việc bổ sung dinh dưỡng.
Vâng, và không gây mưa tại Bắc Bộ.
Thế nhưng không khí lạnh lại gây mưa tại nhiều tỉnh thành ở miền Trung.
Mặc dù là mưa nhỏ thôi nhưng mà quý vị cũng cần phải cẩn trọng.
Bởi vì thời tiết vốn đã lạnh, nếu như gặp mưa thì rất dễ bị cảm cúm.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng sẽ có ở phần sau, còn bây giờ là các tin tức cập nhật.